Theo kế hoạch khảo sát tiếp nhận ý kiến của nhân dân, góp phần xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh sáng tạo đi đầu cùng cả nước của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo thành phố sẽ gặp gỡ, tiếp nhận ý kiến của các tầng lớp nhân dân vào các buổi sáng thứ Bảy hàng tuần.
Dự kiến từ nay đến hết tháng 12 năm 2019, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh sẽ gặp gỡ và tiếp nhận ý kiến của các tầng lớp nhân dân vào các buổi sáng thứ bảy hàng tuần.
Trong đó chú trọng tiếp nhận ý kiến đại diện các tầng lớp nhân dân thành phố, cán bộ nghỉ hưu, đội ngũ trí thức, văn nghệ sĩ, nhà quản lý, đoàn viên, thanh thiếu niên, kiều bào Việt Nam ở nước ngoài, độc giả, khán thính giả trong và ngoài nước.
Lãnh đạo thành phố cũng sẽ gặp gỡ các đại biểu theo chuyên đề, theo lĩnh vực và các giới.

Nhằm mục đích xây dựng và phát triển thành phố.